Thưa quý vị, ngày 27 tháng 1 tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị và Ban Bí thư đã xem xét thi hành kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên có vi phạm khuyết điểm.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương nhiệm kỳ 2016-2021 vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy chế làm việc. Tập thể Đảng này còn thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm đã gây hậu quả nghiêm trọng, khó khắc phục.
Những vi phạm trên gây nguy cơ thiệt hại rất lớn về tiền tài sản của nhà nước, của nhà đầu tư, người tiêu dùng, lãng phí nguồn lực xã hội để xảy ra các vụ án hình sự tại bộ.
Nhiều cán bộ vi phạm pháp luật bị xử lý hình sự, kỷ luật đảng, hành chính, gây dư luận bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân, ảnh hưởng sâu đến uy tín của tổ chức đảng và cơ quan quản lý nhà nước.
Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương nhiệm kỳ 2021-2026 vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, không thực hiện chỉ đạo quyết định của cấp có thẩm quyền.
Theo Bộ Chính trị, Ban Bí thư, tập thể Đảng này đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm, ban hành và tổ chức thực hiện quy chế làm việc vi phạm quy định của Bộ Chính trị, ban hành nghị quyết của Ban cán sự Đảng vi phạm quy chế làm việc.
Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương nhiệm kỳ 2021-2026 đã thực hiện không nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Bộ Chính trị và Thủ tướng Chính phủ để xảy ra vụ án hình sự tại Bộ, nhiều cán bộ đảng viên vi phạm pháp luật.
Trong đó có thành viên Ban cán sự Đảng, Thứ trưởng bị khởi tố, bắt tạm giam.
Về trách nhiệm của những cá nhân có liên quan, Bộ Chính trị, Ban Bí thư xác định ông Trịnh Đình Dũng khi giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ 2016-2021 đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và.
Cơ quan quản lý nhà nước. Ông Mai Tiến Dũng khi giữ cương vị Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ đã vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, ảnh hưởng đến uy tín tổ chức Đảng và.
Cơ quan quản lý nhà nước. Ông Hoàng Quốc Vượng khi giữ cương vị Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Bí thư Đảng ủy Bộ Công Thương, Thứ trưởng Bộ Công Thương đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng, khó khắc phục, nguy cơ thiệt hại rất lớn về tiền và tài sản nhà nước, lãng phí nguồn lực xã hội, gây bức xúc dư luận, ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan quản lý nhà nước. Ông
Đỗ Thắng Hải, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Công Thương đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng, gây dư luận bức xúc.
Ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, cơ quan quản lý nhà nước. Về vi phạm của một số tổ chức đảng, đảng viên tại Đảng bộ tỉnh Bắc Ninh, vi phạm của một số đảng viên tại Đảng bộ tỉnh Lâm Đồng, Đảng bộ tỉnh An Giang. Cụ thể như sau. Ban Thường
về vi phạm của một số tổ chức đảng đảng viên tại đảng bộ tỉnh bắc ninh vi phạm của một số đảng viên tại đảng bộ tỉnh lâm đồng đảng bộ tỉnh an giang
Gây thất thoát và lãng phí ngân sách.
Nhà nước để nhiều lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh, cán bộ một số sở ngành đơn vị bị xử lý kỷ luật, xử lý hình sự.
Ông Nguyễn Nhân Chiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Tử Quỳnh, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Tiến Nhường, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Hạnh Trung, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Lương Thành, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyễn Thế Nghĩa, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư huyện ủy, nguyên chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Trần Đức Quận, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Trần Văn Hiệp, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Nguyễn Thanh Bình, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Trần Anh Thư, tỉnh ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Vi phạm của những người trên đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc.
Ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, chính quyền địa phương.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm của cấp ủy, tổ chức Đảng và các cá nhân nêu trên.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Ninh các nhiệm kỳ.
Ban Bí thư cũng quyết định thi hành kỷ luật khiển trách ông Trịnh Đình Dũng, Mai Tiến Dũng.
Và báo cáo đề nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ông Nguyễn Nhân Chiến, Trần Đức Quận.
Đồng thời, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Nhiệm kỳ 2016-2021, khiển trách Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương nhiệm kỳ.
Ngoài ra thì Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Đỗ Thắng Hải.
Hoàng Quốc Vượng, Nguyễn Tử Quỳnh, Nguyễn Tiến Nhường, Nguyễn Hạnh Trung, Nguyễn Lương Thành.
Nguyễn Thế Nghĩa, Trần Văn Hiệp, Nguyễn Thanh Bình, Trần Anh Thư.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư đề nghị các cơ quan chức năng thi hành kỷ luật hành chính kịp thời.
Đồng bộ với kỷ luật của Đảng.
Thưa quý vị, có thể thấy sau hơn 2 năm triển khai đề án 06 đã mang lại nhiều tiện ích cho người dân doanh nghiệp.
Và tạo ra những bước đột phá trong công tác quản lý cư dân.
Cùng với việc triển khai ứng dụng vào thực tiễn của đề án 06 phục vụ đáp ứng nhu cầu của người dân.
Và cùng với việc hoàn thành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đề án 06 đã mang đến những giá trị nhân văn sâu sắc, đúng với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ dành thời lượng để nói về một trong số rất nhiều những câu chuyện cảm động và ý nghĩa.
Qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã mang tới rất nhiều lợi ích.
Đơn cử như việc giảm được chi phí, thời gian của người dân khi làm các thủ tục hành chính.
Khi không phải kê khai lại thông tin cá nhân, phòng chống các hành vi giả mạo thông tin cá nhân.
Hay là hỗ trợ cho việc xây dựng chính sách phù hợp với tình hình thực tế của từng địa phương.
Từng nhóm đối tượng và còn rất rất nhiều lợi ích lâu dài đối với công tác chuyển đổi số hiện nay.
Và trong quá trình triển khai, vận hành hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Có một điều rất đặc biệt từ việc tra cứu khai thác.
Hệ thống này đã trở thành cây cầu nối những nhịp vui, giúp gia đình người thân sau nhiều năm xa cách.
Giờ đã có thể đoàn tụ gặp lại nhau.
Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi những câu chuyện cổ tích có thật tại Bình Phước và Đồng Tháp.
Lúc nhỏ thì bố mẹ cũng có gửi lên trên Sài Gòn á, là mướn. Lúc mới có 15, 16 tuổi thôi. Thì.
Ở đó thì cũng cực khổ lắm, là đi, bỏ đi.
Chứ lúc đó mình cũng không có giấy tờ gì.
Từ đó giờ thì nói chung là không có ngày nào để mà nói là nó trọn vẹn hết.
Hai vợ chồng cũng có đi xe máy để về Bình Phước để tìm bố mẹ.
Nhưng mà nói chung là cái nơi ở thì cũng đổi lại hết, cho nên là.
Để đi về. Gái lớn thì nó thấy tôi buồn bà, thôi để con đăng tin con kiếm bà ngoại cho mẹ nha.
Mới đăng tin lên cái nơi cư ngụ của tôi á, là ở Bình Phước á.
Tôi có tiếp nhận được một tin nhắn của một cái nick Facebook Phụng Ngọc.
Có đề nghị là được hỗ trợ tìm kiếm gia đình.
Người thân đã thất lạc. Tôi cũng đề nghị bạn đó là cung cấp thêm những cái thông tin có liên quan.
Mà người thân của bạn còn nhớ được, thì để từ đó lực lượng công an có thể xâu chuỗi thông tin.
Sau khi tiếp nhận thông tin thì tôi cũng có báo cáo ngay với đồng chí lãnh đạo.
Được ý kiến chỉ đạo của đồng chí thì cũng bàn với đội quản lý hành chính.
Và triển khai ngay các biện pháp công tác.
Địa bàn Trần Phú thì nếu.
Cũng tương đối rộng. Cái thông tin mà gia đình cung cấp thì một số thông tin đó thì cũng dạng là nhớ thôi.
Chứ cũng không có chắc chắn, cũng không nhớ được năm sinh của người cha, người mẹ.
Sau khi bị thất lạc, địa bàn xã Thuận Lợi, nơi gia đình chị Vân sinh sống đã bị chia tách.
Và sáp nhập vào các xã, huyện khác nhau.
Song, với cơ sở dữ liệu quốc gia được kết nối chia sẻ, thông tin đã nhanh chóng được xác định.
Ngay sau đó thì anh em trinh sát an ninh cũng được phân công xuống các cái địa bàn để tiến hành công tác rà soát.
Qua hơn một buổi chiều với tinh thần khẩn trương quyết liệt.
Thì các đồng chí có báo về là từ cái dữ liệu căn cước công dân.
thì cũng đã phát hiện một gia đình có thể bị phân công xuống các cái địa bàn
với thông tin trùng khớp phối hợp với chính quyền địa phương
Thì cũng xác định được là có gia đình có thông tin như vậy.

Một cái rồi thì thấy.
Là chỉ có nghẹn ngào mà nói chung là không.
Không có thể nào mà nói được. Chỉ là.
bố vẫn còn mẹ vẫn còn

tết này đã trọn vẹn hơn trong trái tim người phụ nữ này
Gặp lại gia đình mình là chỉ là.
Là mình đang mơ thôi. Không ngờ là mình gặp được bố mẹ, bố vẫn còn, mẹ vẫn.
Không còn nỗi buồn, không còn sự xa cách.
Từ đây chỉ còn niềm vui đoàn tụ.
Năm rồi đó là năm nay là năm đầu tiên mà được về quê ngoại ăn Tết.
Nói chung là nó nôn nao, đêm tối ngủ không được luôn.
Hành trình 300 cây số từ Đồng Tháp đến Bình Phước để trở về nhà.
Tưởng như không bao giờ có thể tìm lại được.
Nay được nối lại nhờ những điều kỳ diệu.
Nó là một cái điều kỳ diệu, nó là một cái điều mình không tưởng luôn đó.
Con mình mà mình đã cho gia đình mình đi tìm.
Đi tới miền Tây, đi chỗ này chỗ kia thì cũng vô vọng, không tìm được.
Đây là cái sự may mắn.
Rồi cộng lại là đúng là cái ngành công an.
Luôn lúc nào là người ta cũng như mình mất con.
Mà mình luôn luôn cái đầu mình lúc nào cũng suy nghĩ về đi tìm được.
Cái người con của mình ở bên ngành công an người ta cũng vậy.
Từ đó thì gia đình rất trân trọng cảm mến các cơ quan.
Mình nói cái lời cảm ơn mình chỉ ngắn gọn thôi, mình rất tin tưởng.
Tôi mong rằng một ngày nào đó rồi.
Có những cái gia đình sẽ được gặp lại con như gia đình tôi.
Đầu tiên là cô Phương.
Sau đó là các người chiến sĩ công an của ở Bình Phước.
Tất cả mọi nơi đã giúp đỡ cho gia đình.
Để gặp lại được bố mẹ.
Nói chung là chân thành rất là cảm.
Ơn.
Trong suốt
Năm qua đã có những cuộc trùng phùng.
Nhiều gia đình được đoàn tụ.
Nhờ sự giúp sức của lực lượng công an nhân dân.
Và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đó là những câu chuyện cổ tích.
Với cái kết có hậu và đầy nhân văn.
Bên cạnh những cái năm cái mục tiêu lớn.
Mà đề án 06 đã đề ra.
Đặc biệt là thông qua những thông tin rất rõ ràng.
Được kết nối, được chia sẻ.
Thì đã giúp cho rất nhiều cái hoàn cảnh.
Mà vì lịch sử.
Vì một lý do gì đấy.
Họ đã bị thất lạc.
Hoặc là có những thiếu thông tin về nhân thân gia đình.
Nay có cơ hội được tìm về gia đình.
Đây là một trong những cái ý nghĩa.
Hết sức lớn lao.
Thật ra thì khi mà.
Mình nắm được thông tin vụ việc.
Thì một phần nào đó mình cũng hiểu được.
Cái cảm xúc của người con.
Những cái trăn trở, những cái băn khoăn của chị Vân.
Mình cũng mong muốn là mình góp một cái sức nào đó.
Để có thể hỗ trợ.
Giúp đỡ cho gia đình.
Với một cái tinh thần trách nhiệm.
Trong công việc.
Điều đó là một cái điều mà hết sức ý nghĩa.
Và bản thân mình cũng sẽ rất vui và hạnh phúc.
Chúng tôi luôn sẵn sàng vì nhân dân phục vụ.
Chỉ cần nhân dân cần.
Thì chúng tôi luôn sẵn sàng hết sức của mình.
Để cố gắng hỗ trợ cho nhân dân.
Vâng, thưa quý vị.
Đã có những giọt nước mắt.
Tuy nhiên, chúng tôi tin rằng.
Đó là những giọt nước mắt của niềm hạnh phúc.
Và điều kỳ diệu từ những cuộc trùng phùng ấy.
Chắc hẳn sẽ chẳng thể nào có được.
Nếu như không có hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư.
Vào việc triển khai đề án 06 của chính phủ.
Đây có lẽ cũng chính là món quà ý nghĩa nhất.
Đối với những người chiến sĩ công an.
Sau những vất vả của chuỗi ngày bên bỉ.
Hơn 3 năm qua.
Với chiến dịch thu thập, cập nhật dữ liệu dân cư.
Và câu chuyện nhân văn cảm động.
Được viết từ chuyển đổi số.
Và đề án 06.
Đã một lần nữa minh chứng rằng.
Muốn phục vụ con người.
Và quản lý xã hội tốt.
Thì yếu tố quan trọng nhất là cần phải có cơ sở dữ liệu tốt.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay.
Đến đây cũng xin được tạm dừng.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Những nội dung thời sự quan trọng khác.